Thưa quý vị, cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19 trên cả nước vẫn đang hết sức căng thẳng và quyết liệt.
Tinh thần chống dịch như chống giặc đã và đang được các lực lượng chức năng thực hiện với yêu cầu nghiêm ngặt hơn, triệt để hơn.
Tại Hà Nội, trước tình trạng số ca F0 vẫn tiếp tục được phát hiện trong cộng đồng, thành phố tiếp tục áp dụng giãn cách xã hội thêm 15 ngày nữa.
Theo đó, nhiệm vụ của lực lượng tuyến đầu chống dịch, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, ý chí khắc phục khó khăn, cùng chung tay đẩy lùi dịch COVID-19. Vâng, tại điểm nhà văn hóa của phường Thanh Nhàn sẽ được công an.
Trưng dụng để làm nơi ăn nghỉ sinh hoạt của một tổ công tác, mà tổ công tác này có thể nói là mũi nhọn, đó là lực lượng cảnh sát trật tự luôn có mặt ở những điểm mà có F ở trên địa bàn. Và nơi đây thì sự vất vả và khó khăn như nào, chúng ta hãy cùng tìm hiểu. Chiếu trải luôn xuống sàn làm chỗ ngủ. Mì tôm là thực phẩm chủ đạo của tổ công tác trong những ngày này.
Từ nửa tháng nay, tổ công tác gồm cảnh sát trật tự công an phường Thanh Nhàn và một số thành viên bảo vệ dân phố.
Đã lấy nhà văn hóa của phường để làm nơi ăn nghỉ, sinh hoạt sau mỗi ca trực.
Số cán bộ chiến sĩ này không đến đơn vị, tránh tiếp xúc với số chiến sĩ khác để đảm bảo an toàn phòng dịch, đảm bảo công tác sẵn sàng chiến đấu.
Ngay khi mà có dịch bệnh, trường.
Đầu tiên xảy ra tại ngõ Quỳnh thuộc địa bàn của phường Thanh Nhàn.
Cấp ủy ban chỉ huy công an phường chúng tôi cũng đã kịp thời bàn bạc và đưa ra quyết định là tách lực lượng các tổ công tác.
Mỗi tổ ở một nơi, như anh em tôi đây là tổ cảnh sát trật tự, thường xuyên ra ngoài đường tiếp xúc thì nguy cơ rất là cao.
Chính vì vậy mà quyết định là mượn tạm cái nhà sinh hoạt cộng đồng.
Cụm dân cư số 6 đây để anh em chúng tôi ở đây gồm 8 đồng chí và 5 đồng chí tự quản là 13 đồng chí.
Chúng tôi ăn ở thường xuyên tại đây, không tiếp xúc, không về công an phường để tránh những lây nhiễm chéo trong đơn vị.
Và chúng tôi trao đổi chỉ đạo trên Zalo đảm bảo công việc kịp thời, nhanh chóng nhất có thể.
Làn sóng dịch bệnh lần thứ tư được xác định là đầy khó khăn, thách thức.
Tại địa bàn quận Hai Bà Trưng đã xuất hiện nhiều ca dương tính với COVID-19.
Chính vì vậy, lực lượng công an quận đã nỗ lực không quản ngày đêm đáp ứng các yêu cầu, nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Tổ chức lực lượng tuần tra bảo đảm an ninh trật tự tại tất cả các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh và khu cách ly, khu vực phong tỏa trên địa bàn.
Trực tiếp tham gia hàng trăm tổ xác minh truy vết các ca mắc covid mười chín.
Sự có mặt của các chiến sĩ công an nhân dân đã đem lại sự yên tâm cho mỗi người dân trong cuộc chiến đầy khó khăn này.
Thì trong thời gian vừa qua, nhất là trong cái chiến dịch chống dịch Covid-19 này, thì công an phường Thanh Nhàn và cũng rất là vất vả.
Hàng đêm, tất cả cả ngày cả đêm sáng đèn để quan tâm để giải quyết rất sâu sát địa bàn.
Và cái điều này chúng tôi rất là đáng hoan nghênh và rất là ghi nhận cái điều này, công lao của phường, nhất là công an phường.
Các anh làm rất trách nhiệm, chúng tôi rất ghi nhận cái điều đó và biết ơn cái điều đó.
Và nhân dân rất là yên tâm khi mà ở nhà chống dịch vì có các anh đã là bên cạnh, đã lo cho dân rồi.
Mồ hôi ướt đẫm sau một ca tuần tra.
Phút nghỉ ngơi ngắn ngủi để tổ công tác này lại tiếp tục công việc.
Vất vả, khó khăn vẫn còn phía trước.
Nhưng đồng hành cùng các cán bộ chiến sĩ còn có các lực lượng chức năng khác.
Và ai cũng xác định nhiệm vụ chính trị quan trọng lúc này là cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Hết sức đồng lòng, thời gian làm việc coi không quản ngày đêm.
Cần lúc nào là anh em chúng tôi cũng có mặt, mà lúc nào cùng sát cánh cùng chiến sĩ công an phường.
Thanh Nhàn và lực lượng của Ủy ban nhân dân phường.
Chúng tôi luôn luôn tự hào.
Là một người chiến sĩ công an nhân dân, chúng tôi là lực lượng tuyến đầu.
Chúng tôi sẵn sàng không ngại quản khó khăn, thời gian, ngày đêm.
Tất cả mọi thứ nguy hiểm có thể xảy đến bất cứ lúc nào với anh em chúng tôi.
Nhưng mà chúng tôi vẫn đồng lòng quyết tâm bằng mọi giá phải chiến thắng được dịch bệnh.
Càng sớm càng tốt, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Nhiều địa phương tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội, trong đó có Hà Nội.
Hơn lúc nào hết, mỗi người dân cần đồng lòng, chung tay cùng với lực lượng chức năng khắc phục mọi khó khăn.
Để mỗi gia đình, mỗi khu phố là một pháo đài phòng chống dịch bệnh.